Hàng loạt tuyến giao thông tại thành phố Quảng Ngãi đã bị ngập sâu do mưa lớn.
Tại huyện Tuy An đến nay vẫn còn hai người mất tích là cháu Trần Văn Thiện, sinh năm 2008 tại xã An Hòa Hải.
Và Nguyễn Sam sinh năm 1982 tại xã An Hòa Hải bị cuốn trôi khi ở trên thuyền để ra khu vực nuôi tôm hùm.
Đối với nuôi trồng thủy sản, hơn 2.400 lồng ươm tôm hùm giống bị cuốn trôi.
Người dân địa phương vẫn đang nỗ lực trục vớt tàu thuyền bị đánh chìm vào bờ để sửa chữa.
Và vớt những con tôm hùm giống khỏi còn sót lại để tiếp tục ươm nuôi.
Việc sóng to gió lớn xảy ra vào thời điểm này và gây thiệt hại nặng là điều hiếm gặp.
Hiện lực lượng công an Phú Yên đang triển khai các biện pháp giúp cho dân khắc phục hậu quả của đợt mưa lũ này.